Sáng nay ngày 15 tháng 8, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc tiến hành giám sát chuyên đề thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông theo hình thức hợp đồng xây dựng, kinh doanh, chuyển giao, gọi tắt là BOT.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp. Trong phiên họp sáng nay, các đại biểu nhất trí với báo cáo của Chính phủ và báo cáo của đoàn giám sát Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong giám sát thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông theo hình thức hợp đồng.

Các đại biểu cũng nhận định, từ khi thực hiện đầu tư và khai thác các công trình giao thông, đường xá đi lại đã thông thoáng, nhất là các tuyến đường cao tốc và quốc lộ, qua đó tạo môi trường đầu tư cũng như lòng tin cho các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, báo cáo vẫn còn những hạn chế chưa đưa ra.
Cái vấn đề thứ nhất là về vấn đề cái công tác thu phí đối với các dự án BOT hiện nay.
Thì tôi thấy có hai vấn đề đang nổi lên, đó là cái khoảng cách đặt trạm thu phí và mức thu phí.
Mọi cái phản ứng.
Kể cả tiêu cực và tích cực của người dân thì đều liên quan đến vấn đề này.
Mà trong đó cái nguyên nhân thì tôi nghĩ là chủ yếu là do khâu quản lý, kiểm tra giám sát cơ quan nhà nước.
Những vấn đề nổi lên như là mức thu phí, về thời gian thu phí, về việc thỏa thuận đặt trạm thì đều có cái sự thiếu cái sự công khai minh bạch.
Ví dụ như quy định trạm, khi anh đặt trạm là phải tham khảo ý kiến của người dân.
Nhưng vấn đề này vừa rồi thực hiện một cách này có thể nói là không đến nơi đến chốn, không phát huy được.
Thì tôi đề nghị như vậy là vấn đề này thì trong cái báo cáo thì cần phải làm rõ thêm.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục thảo luận về nội dung giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông theo hình thức hợp đồng xây dựng, kinh doanh, chuyển giao, nhằm cụ thể hóa hơn nữa tình hình thực tế còn tồn tại trong vấn đề này.